Phát biểu kết luận tại hội nghị chính phủ với địa phương sáng ngày 31 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khơi dậy khát vọng phát triển đất nước và thúc giục các bộ.
Ban ngành địa phương cũng như từng doanh nghiệp, từng người dân hãy biến khát vọng này thành hành động cụ thể.
Người đứng đầu chính phủ cũng đưa ra thông điệp.
Không vì lợi ích kinh tế mà đánh đổi môi trường, văn hóa, văn minh xã hội.
Thủ tướng phân tích, môi trường văn hóa bị ô nhiễm cũng độc hại không kém môi trường không khí.
Nền tảng xã hội, văn hóa là trụ đỡ cho phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
Do đó, các cấp ủy chính quyền đoàn thể cần quan tâm đến môi trường sống.
Môi trường văn hóa cùng với phát triển kinh tế.
Theo Thủ tướng, kinh tế phát triển đồng thời môi trường văn hóa tốt đẹp.
Truyền thống, bản sắc dân tộc cũng phải được giữ gìn.
Hành vi ứng xử của mỗi công dân phải văn minh, nhân văn.
Ngoài ra, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa phải là môi trường tốt.
Để hình thành nên những doanh nhân có tinh thần dân tộc, biết tôn trọng cội nguồn.
Tuân thủ pháp luật, hòa ý chí của mình vào khát vọng về một Việt Nam độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Về phương hướng trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị không ngừng đổi mới tư duy.
Hoàn thiện, triển khai chủ trương, chính sách pháp luật, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Về môi trường đầu tư kinh doanh, đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Bên cạnh đó là khơi thông, huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực.
Giải phóng mọi năng lực sản xuất, tận dụng tốt các tiềm năng thế mạnh.
Tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, phát triển mạnh mẽ các ngành lĩnh vực là động lực tăng trưởng.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường kỷ luật, kỷ cương, hiệu quả chỉ đạo điều hành.
Đẩy mạnh phân cấp gắn với đề cao trách nhiệm, kiểm soát quyền lực.
Nhất là với người đứng đầu và có chế tài xử lý nghiêm các vi phạm.
Nhiều nơi kỷ luật không nghiêm nên chính sách rất nhiều.
Nhưng tạo ra giá trị vật chất, tinh thần chưa đủ, thậm chí còn kìm kẹp.
Một nhiệm vụ nữa mà Thủ tướng yêu cầu là phát triển nhanh và bền vững.
Gắn kết hài hòa giữa phát triển kinh tế với văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường.
Nâng cao đời sống của người dân, củng cố an ninh quốc phòng, thúc đẩy hội nhập quốc tế.
Về nhiệm vụ trong dịp năm mới Tết Canh Tý 2020.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương không để thiếu hàng trong dịp Tết.
Bảo đảm cho mọi người, mọi nhà đều có Tết, nhất là người nghèo, hộ chính sách.
Người dân vùng sâu vùng xa, đặc biệt lưu ý bảo đảm an ninh an toàn trong dịp Tết.
Bên cạnh đó, Thủ tướng nhắc lại chỉ thị của Ban Bí thư về cấm biếu.
Tặng quà Tết lãnh đạo, đồng thời yêu cầu quán triệt thực hiện nghiêm chỉ thị này.